Ngày 2 tháng 10 tại đền thờ Nguyễn Trãi, khu di tích Côn Sơn, phường Cộng Hòa, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đã long trọng tổ chức lễ tưởng niệm 578 năm ngày mất của anh hùng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới Nguyễn Trãi năm 1442 năm hai nghìn hai mươi.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Hải Dương cùng du khách thập phương tưởng niệm.
Ôn lại cuộc đời và sự nghiệp của anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa Nguyễn Trãi.
Nguyễn Trãi sinh năm 1380, hiệu là Ức Trai, quê ở Chi Ngại, Chí Linh, Hải Dương.
Sau rời về Nhị Khê, Thường Tín, Hà Tây.
Công lao quý giá và sự nghiệp vĩ đại nhất của Nguyễn Trãi là tấm lòng vì nước.
Thương dân và sự nghiệp đánh giặc cứu nước vô cùng vẻ vang.
Tư tưởng chính trị quân sự ưu tú và tài ngoại giao kiệt xuất của ông.
Đã góp phần không nhỏ cho phong trào khởi nghĩa Lam Sơn đi tới thắng lợi.
Bên cạnh đó, Nguyễn Trãi được coi là một nhà tư tưởng lớn của Việt Nam.
Nổi bật lên chủ nghĩa anh hùng, tinh thần yêu nước thương dân.
Trước đó, ban tổ chức lễ hội mùa thu Côn Sơn Kiếp Bạc.
Đã cắt băng khánh thành lầu Đức Phật Quan Thế Âm Bồ Tát.